Hiện nay tình trạng hạn hán thiếu nước tại tỉnh Quảng Trị diễn biến ngày càng nghiêm trọng.
Hơn 10.000 hộ dân tại thành phố Đông Hà và vùng lân cận không có nước sinh hoạt gần một tuần nay.
Nhiều diện tích lúa và hoa màu không thể sản xuất do thiếu nước tưới.
Trước tình hình trên, tỉnh Quảng Trị đã tích cực triển khai nhiều giải pháp chống hạn hán, sớm cấp nước cho người dân.
Mực nước tại sông Vĩnh Phước, nơi cung cấp nguồn nước sinh hoạt cho thành phố Đông Hà.
Hiện đã không đủ để nhà máy nước Tân Lương có thể duy trì hoạt động.
Công nhân nhà máy phải nối thêm đường ống để tận dụng ít nước còn lại.
Trước tình hình cấp bách này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo công ty thủy lợi của tỉnh.
Cung cấp 30.000 mét khối nước một ngày từ hồ chứa Ái Tử bổ sung về sông Vĩnh Phước.
Đây là giải pháp trước mắt để có thể chấm dứt tình trạng thiếu nước sinh hoạt gần một tuần nay.
Cho hơn 10.000 hộ dân tại thành phố Đông Hà.
Hôm nay cũng ra thực tế chúng tôi thấy rằng là mực nước đã dưới cái mực gần cái mực nước chết.
Chính vì như vậy thì cái vấn đề này.
Một mặt là.
Chỉ đạo Ủy ban nhân tỉnh đã chỉ đạo cái Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn và các đơn vị liên quan.
Để mà cung cấp cái nguồn nước từ nguồn Ái Tử về cho cái nhà máy nước Tân Lương.
Là với lưu lượng từ 20.000 lên 30.000 mét khối ngày đêm để có cái nguồn nước phục vụ cho người dân.
Trong khi đó, dung tích của hồ chứa chỉ còn lại khoảng 32% so với dung tích thiết kế.
Vì vậy, các địa phương trong tỉnh đang gấp rút triển khai các giải pháp chống hạn như điều tiết nước, đắp đập, nạo vét kênh mương.
Đối với những cái vùng mà có cái nguồn nước hồi quy thì huy động các cái trạm bơm dã chiến.
Để khoanh vùng bơm tát để sử dụng cái nước hữu cơ cho những cái vùng này.
Còn đối với những cái vùng.
Mà không có các cái nguồn nước để phục vụ cho vấn đề bơm tát thì sử dụng cái nước từ hệ thống để mà tưới tiêu.
Với phương châm là phải đảm bảo an toàn và tổ chức sản xuất vụ hè thu thắng lợi.
Với tinh thần không để người dân trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là vùng đồng bằng miền núi, thiếu nước sinh hoạt trong mọi tình huống.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu các đơn vị địa phương, sở ban ngành liên quan tiếp tục ra soát và xây dựng các phương án cấp nước.
Trong tình huống khẩn cấp.
Như trang bị bồn nước, bảo dưỡng, nâng cấp các công trình cấp nước sạch tập trung nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân.